Rạng sáng ngày hôm nay 11 tháng 5 theo giờ địa phương, chuyên cơ chở Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Và đoàn đại biểu Việt Nam đã hạ cánh xuống sân bay quân sự Andrew ở Washington.
Bắt đầu chuyến công tác tham dự hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN Hoa Kỳ.
Thăm làm việc tại Hoa Kỳ và Liên Hợp Quốc từ ngày 11 đến ngày 17 tháng 5.
Chuyến công tác của Thủ tướng Phạm Minh Chính và đoàn đại biểu Việt Nam.
Một lần nữa khẳng định quan điểm nhất quán của Việt Nam.
Trong thực hiện đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ.
Vì hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển, đa phương hóa, đa dạng hóa quan hệ đối ngoại.
Là bạn, là đối tác tin cậy, là thành viên tích cực, có trách nhiệm trong cộng đồng quốc tế.
Bảo đảm cao nhất lợi ích quốc gia dân tộc trên cơ sở các nguyên tắc cơ bản.
Của Hiến chương Liên Hợp Quốc và luật pháp quốc tế, bình đẳng, hợp tác cùng có lợi.
Bên cạnh đó, tiếp tục triển khai công tác người Việt Nam ở nước ngoài.
Khẳng định người Việt Nam định cư ở nước ngoài.
Trong đó có Hoa Kỳ là một bộ phận không thể tách rời của cộng đồng các dân tộc Việt Nam.
Tại hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN Hoa Kỳ lần này, Việt Nam sẽ tiếp tục đóng góp tích cực.
Vào các nội dung thảo luận, trao đổi trên tinh thần chân thành, tin cậy và hợp tác.
Góp phần thúc đẩy quan hệ phát triển lên tầm cao mới vì hòa bình, ổn định và thịnh vượng.
Bền vững trong khu vực và trên thế giới.
Quan hệ song phương Việt Nam Hoa Kỳ và quan hệ đa phương ASEAN Hoa Kỳ.
Được nhận định là đều đang có những bước đà để có một tầm nhìn mới.
Và đẩy mạnh hơn nữa các hoạt động hợp tác.
Về quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Hoa Kỳ, Đại sứ Hoa Kỳ tại Việt Nam Mark Knapper.
Mới đây đã nhấn mạnh mối quan hệ này chưa bao giờ tốt đẹp như hiện nay.
Mối quan hệ đó dựa trên sự tôn trọng thể chế chính trị của nhau.
Sự tôn trọng chung đối với luật pháp quốc tế.
Hoa Kỳ và một nước Việt Nam vững mạnh, độc lập đang cùng hợp tác.
Với cam kết chung vì hòa bình và thịnh vượng.
Quan hệ giữa Việt Nam và Hoa Kỳ thời gian qua tiếp tục đà phát triển tích cực.
Trên tất cả các lĩnh vực. Đặc biệt, thương mại song phương tiếp tục tăng trưởng mạnh.
Với tổng kim ngạch năm 2021 đạt hơn 111 tỷ usd.
Hoa Kỳ tiếp tục là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam.
Và Việt Nam trở thành đối tác thương mại lớn thứ 9 của Hoa Kỳ.
Về quan hệ giữa ASEAN và Hoa Kỳ, năm 2022 đánh dấu 45 năm thiết lập.
Quan hệ đối tác ASEAN Hoa Kỳ.
Trải qua gần nửa thế kỷ, quan hệ đối tác chiến lược này đã chứng kiến.
Sự phát triển sâu sắc trên nhiều mặt, đóng góp vào hòa bình, ổn định tại khu vực và trên thế giới.
Trong mối quan hệ đặc biệt này, Việt Nam đã và đang đóng vai trò là đối tác kết nối.
Điều phối, đồng thời tiếp tục khẳng định những nỗ lực để thúc đẩy quan hệ ASEAN Hoa Kỳ.
Phát triển mạnh mẽ hơn trong thời gian tới.
Năm năm qua, quan hệ giữa ASEAN và Hoa Kỳ đã được triển khai toàn diện trên nhiều lĩnh vực.
Từ chính trị, an ninh, kinh tế, văn hóa xã hội và hợp tác phát triển.